Theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngày hôm nay 17 tháng 10, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định số 1819 QĐ-CTN truy thăng quân hàm từ đại tá lên thiếu tướng đối với đồng chí Nguyễn Hữu Hùng, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng Tham mưu. Quyết định số 1820 QĐ-CTN truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc cho 11 đồng chí vì đã có thành tích.